Ngày hôm nay 26 tháng 6, trong quá trình dỡ nhà tại địa chỉ 68B Đặng Nguyên Cẩn.
Phường 14 quận 6 tp hcm đã xảy ra sự cố tường đổ sập đè hai người.
Lực lượng chức năng đã đến kịp thời triển khai công tác cứu hộ cứu nạn.
Vụ việc xảy ra vào khoảng 8 giờ 30 phút cùng ngày, hai công nhân đang đập dỡ nhà cấp 4 cũ.
Để xây dựng nhà mới thì xảy ra sự cố.
Nhận tin báo, công an quận 6 và phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Công an tp hcm đã điều 5 phương tiện và hàng chục cán bộ chiến sĩ tới hỗ trợ.
Sau nhiều giờ nỗ lực, lực lượng chức năng đã giải cứu được một người ra ngoài đưa đi cấp cứu.
Người còn lại được xác định đã tử vong ngay khi sự cố.